Chiều ngày 21 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc làm việc để nghe báo cáo về kết quả chế tạo và phóng vệ tinh Micro Dragon của Việt Nam.
Thuộc dự án phòng chống thiên tai và biến đổi khí hậu sử dụng vệ tinh quan sát trái đất.
Theo báo cáo, sau khi được tên lửa đẩy Epsilon 4 của Nhật Bản phóng vào vũ trụ ngày 18 tháng 1 vừa qua.
Trung tâm điều khiển mặt đất đã bắt được tín hiệu và đã điều khiển được vệ tinh.
Như vậy, vệ tinh Micro Dragon do Việt Nam nghiên cứu, chế tạo, nặng 50 kg, bước đầu đã hoạt động bình thường.
Thể hiện các thông số ban đầu thu được ổn định. Dự kiến vệ tinh sẽ hoạt động ổn định trong 1 đến 2 tuần tới.
Phát biểu ý kiến tại cuộc làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao các kỹ sư trẻ trong quá trình nghiên cứu, chế tạo vệ tinh.
Đây là sự cố gắng rất lớn của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam, Trung tâm Vũ trụ Việt Nam.
Dưới sự chỉ đạo phối hợp của Bộ Khoa học Công nghệ.
Thủ tướng cũng biểu dương Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ, Trung tâm Vũ trụ Việt Nam trong việc phóng thu nhận tín hiệu vệ tinh.
Ghi nhận đánh giá cao sự hỗ trợ của chính phủ Nhật Bản, chuyên gia viện nghiên cứu, trường đại học nước này trong việc giúp đỡ Việt Nam đối với lĩnh vực mới này.
Điều này cũng khẳng định các kỹ sư trẻ của Việt Nam đã làm chủ và sẵn sàng chế tạo phát triển vệ tinh dưới 50 kg tại Việt Nam. Và đây cũng là tiền đề cho việc sẵn sàng tiếp nhận công nghệ.
Nghệ phát triển vệ tinh quan sát trái đất thương mại trong tương lai.
Mình làm từ việc nhỏ đến việc lớn để làm chủ công nghệ không phải là đơn giản.
Đây là cái ngành hoàn toàn mới đối với nước ta.
Cho nên tôi nghe được tin này rất là vui mừng, nhất là các em.
Trẻ tuổi đã phối hợp đào tạo rèn luyện thành cán bộ khoa học công nghệ vũ trụ lớp đầu tiên của nước ta.
Thủ tướng khẳng định chính phủ tiếp tục tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để duy trì ngọn lửa đam mê nghiên cứu.
Chế tạo vệ tinh của các nhà khoa học, kỹ sư để chúng ta có bước phát triển mới trong công nghệ vũ trụ.
Thủ tướng cam kết điều đó để tiếp tục thực hiện những dự án, những chương trình, những chính sách.
Để tạo điều kiện cho công nghệ vũ trụ một lĩnh vực.

Việc làm chủ công nghệ vệ tinh nhỏ quan sát trái đất cỡ 50 kg đã giúp Việt Nam sánh vai cùng các nước hàng đầu ASEAN về khả năng tự chế tạo vệ tinh.
Thủ tướng nêu rõ hạ tầng chúng ta chưa có, đội ngũ kỹ sư còn mỏng, trung tâm điều khiển chưa có.
Do vậy, cần suy nghĩ để có giải pháp phát triển, đưa Việt Nam làm chủ công nghệ.
Thủ tướng hy vọng các kỹ sư trẻ tiếp nối tinh thần dám đương đầu thử thách để rồng Việt Nam bay lượn trên bản đồ công nghệ thế giới.
Thủ tướng đồng ý việc phát triển hạ tầng công nghệ vũ trụ ở Việt Nam.
Trước hết là xây dựng trạm điều khiển vũ trụ, giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư trình dự án đầu tư sớm nhất.
Thủ tướng nêu rõ, việc hình thành tư duy phát triển công nghệ vũ trụ của một quốc gia là hết sức quan trọng.
Thủ tướng đề nghị Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ nỗ lực trực tiếp thực hiện chiến lược phát triển công nghệ vũ trụ trong thời gian tới để phục vụ đất nước.
Thủ tướng hy vọng các kỹ sư trẻ trong nhóm nghiên cứu chế tạo vệ tinh Micro Dragon sẽ là nền tảng để phát triển những dự án lớn hơn.